cao và đồng thời có chất lượng

Đã đưa ra là phải coi kinh tế tư nhân là một lực lượng phát triển. Thì ta nghĩ rằng trong cái năm 2019 với năm cái động lực mới, năm cái động lực đó thì tôi tin rằng cái nền kinh tế Việt Nam sẽ tăng trưởng một cách cao và đồng thời có chất lượng. Chúng ta còn khá là phụ thuộc vào các cái nguồn lực bên ngoài, đặc biệt là các doanh nghiệp FDI có cái tỷ trọng xuất khẩu.
Trong khi đó cái sự gắn kết trong cái chuỗi liên kết giá trị.
Đối với các doanh nghiệp FDI thì chúng ta rất là yếu.
Các doanh nghiệp nội địa thì chúng ta chưa có cái sự liên kết mạnh.
Cái năng lực cạnh tranh của Việt Nam chúng ta cũng yếu so với trong cái nhóm 11 quốc gia.
Cho nên nó đòi hỏi chúng ta phải nâng cao cái năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam.
Cũng như là sản phẩm Việt Nam để tránh trường hợp.
Khi chúng ta gia nhập thì chúng ta trở thành cái nước nhập siêu ở khu vực này.
Trong khi hiện tại là chúng ta xuất siêu.
Nếu mà chúng ta mở ra mà chúng ta không cải thiện được cái môi trường.
Thuận lợi kinh doanh cũng như là cái năng lực cạnh tranh quốc gia chúng ta.
Thì chúng ta sẽ gặp thách thức nhiều hơn là cái cơ hội.
Mà một trong những cái thách thức lớn nhất là cái thị trường về lĩnh vực về nông nghiệp.
Nhất là lĩnh vực về chăn nuôi.
Các cam kết tiêu chuẩn cao của nền thương mại hiện đại sẽ là động lực.
Và đồng thời là áp lực để đẩy nhanh tiến trình cải cách.
Hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường, cải thiện môi trường kinh doanh và thúc đẩy cạnh tranh.
Nhưng tất cả mới chỉ là cơ hội.
Và cũng bởi kỳ vọng rất nhiều vào các cơ hội từ hiệp định này.
Cho nên chúng ta không thể không lo lắng.
Lo lắng về nguy cơ các cơ hội này có thể không trở thành hiện thực.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thì có nói rằng là kinh tế Việt Nam năm 2000.
Thì đi kèm cả thách thức lẫn cơ hội.
Vậy thì ông có thể phân tích rõ là thách thức ở đây là những gì không ạ?
Năm 2018 thì phải nói là nền kinh tế Việt Nam có những dấu ấn.
Mà dấu ấn này ta thấy được quốc tế cũng như trong nước đã thừa nhận.
Thì bên cạnh những cái dấu ấn, những cái kỳ tích đó thì ta thấy là còn có những thách thức.
Mà những thách thức này nếu chúng ta không vượt qua được.
Thì những cái nền tảng của cái tiếp tục ổn định kinh tế vĩ mô sẽ thiếu vững chắc.
Thì cái thách thức thứ nhất là chúng ta thấy là năng suất, chất lượng và hiệu quả.
Hay cái khả năng cạnh tranh của nền kinh tế chúng ta còn ở mức độ thấp, còn ở mức độ hạn chế.
Hiện nay nếu chúng ta không cố gắng cải thiện về mặt chất lượng.
Thì cái sự tụt hậu vẫn đang là hiện hữu.
Thì sự tụt hậu đó chúng ta thể hiện ở chỗ nào?
Thứ nhất thể hiện ở chỗ mặc dầu là cái thu nhập bình quân đầu người chúng ta.
Năm 2018 tăng 89 đô la, có nghĩa là đạt là 2.587 đô la bình quân đầu người.
Nhưng nếu so với Malaysia và so với Thái Lan thì chúng ta còn thua xa.
Vấn đề cái thách thức thứ hai mà chúng ta cần là chúng ta chưa tham gia vào những chuỗi hoạt động sản xuất và kinh doanh.
Trong cái quá trình hoạt động của quốc tế.
Cái thách thức thứ ba là ta thấy là trong cái điều kiện về ứng dụng cách mạng công nghiệp 4.
Thì năng lực của chúng ta còn hạn chế.
Còn tiềm ẩn rất là nhiều những cái hạn chế rất là lớn.
Cái nền kinh tế của chúng ta là một nền kinh tế mở, độ mở rất là lớn.
Thì nếu so với các nước thì độ mở của nền kinh tế chúng ta chiếm vào khoảng trên 200%.
Là một trong những nước mà có độ mở kinh tế lớn nhất thế giới.
Thế thì với độ mở kinh tế lớn như vậy cho nên mỗi một sự biến động.
Những sự thách thức của thế giới nó biến động thì nó tác động vào kinh tế nội tại rất là mạnh.
Cho nên đấy là những thách thức hết sức quan trọng mà đòi hỏi trong năm 2019 chúng ta cần phải vượt qua.
Chỉ có trên cơ sở vượt qua thì chúng ta mới có thể tận dụng được cơ hội.
Trong cái quá trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Bên cạnh những thách thức mà ông vừa chia sẻ thì việc kinh tế Việt Nam vẫn còn lệ thuộc.
Vào các nguồn đầu tư cũng như hoạt động của các tổ chức FDI thì sao thưa ông?
Trong cái bối cảnh mà một đất nước đang phát triển, nguồn nội lực trong nước thì có hạn.
Cho nên chúng ta phải tận dụng khai thác cái nguồn vốn từ nước ngoài, đặc biệt nguồn vốn FDI.
Thế thì trong những năm vừa qua chúng ta thấy là với chính sách của chúng ta là mở cửa.
Làm bạn với bốn phương. Chúng ta đã cơ chế chính sách rất là thông thoáng.
Để thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Tuy nhiên thì bên cạnh những mặt lợi đó thì chúng ta những mặt chúng ta cần phải được xem xét và cảnh báo.
Có nghĩa là cái phần lớn là chúng ta chưa tận dụng phát huy được cái nội lực của chúng ta.
Phần lớn cái tăng trưởng kinh tế thì cũng dựa vào cái ngoại lực là chủ yếu.
Ví dụ như là hiện nay chúng ta biết là Samsung trong năm 2018 thì với cái giá trị doanh thu của họ.
Vào khoảng trên 60 tỷ đô la.
Mà trong khi đó cái nền kinh tế chúng ta là trên 200 tỷ đô la.
GDP. Hay là một vấn đề nữa mà chúng ta vẫn chưa thực sự dựa vào nội lực, đó là vấn đề xuất khẩu.
Thì hiện nay xuất khẩu đối với các dòng vốn của FDI, của các tổ chức FDI thì nó chiếm vào khoảng 71%.
Cho nên khi mà cái nội lực chưa thực sự dựa một cách vững chắc để phát triển tăng trưởng cái nền kinh tế.
Cũng như để xuất khẩu mà chúng ta dựa vào ngoại lực thì cái sự lệ thuộc vào đó rất là lớn.
Mỗi một sự biến động của thế giới mà khi những cái nguồn lực từ bên ngoài rút đi.
Thì chắc chắn tác động tới cái hoạt động tăng trưởng cũng như cái hoạt động xuất khẩu của chúng ta.
Cho nên đây là một vấn đề mà đòi hỏi là trong những năm tới mà một trong những nội dung quan trọng.
Mà cái thông điệp đầu năm của Thủ tướng Chính phủ đưa ra là phải phát huy cái nội lực, tăng cường cái nội lực.
Để làm sao tạo đà cho phát triển kinh tế trong năm 2019 và những năm sau.
Việc mà Việt Nam tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới, đặc biệt là CPTPP.
Thì chúng ta có thể phát huy được cái lợi thế của mình hay không tại sân chơi lớn này?
Khi mà nhận thức cũng như là khả năng cạnh tranh của cộng đồng doanh nghiệp.
Cũng như là người lao động thì vẫn đang còn hạn chế.
Chúng ta tham gia cái hiệp định đối tác toàn diện tiến bộ xuyên Thái Bình Dương.
Thì bên cạnh những cái mặt mà thuận lợi chúng ta, những cơ hội chúng ta thì những thách thức rất là lớn.
Thì trong những cái nước mà tham gia thì một trong những cái nước mà năng lực của chúng ta còn hạn chế và kém nhất.
Thế thì chúng ta đã biết là bất kỳ khi ký kết một cái hiệp định thương mại tự do nào.
Thì chúng ta cũng phải xem xét những cái gì thuận lợi, đúng không? Thì chúng ta sẽ ký kết thực hiện ngay.
Còn những vấn đề gì thách thức khó khăn thì chúng ta có lộ trình thực hiện.
Thế thì với cái hiệp định.
Là toàn diện tiến bộ của đối tác xuyên Thái Bình Dương.
Thì bên cạnh những cái cơ hội rất là lớn thì những thách thức cũng không nhỏ.
Muốn vượt qua được thách thức này thì một trong những vấn đề.
Một cái động lực hết sức quan trọng là chúng ta phải tiến hành cải cách thể chế.
Đồng thời để nâng cao cái năng lực cạnh tranh.
Thì chúng ta mới có thể tận dụng được những cái cơ hội.
Mà cái hiệp định thương mại tự do đó đem lại, đồng thời vượt qua được những thách thức.
Năm 2019 thì được kỳ vọng là một năm tăng tốc và bứt phá.
Vậy thì theo ông, chúng ta có điều gì?
Quan trọng mà cần phải thực hiện để mà có thể đạt được mục tiêu này hay không?
Với cái thông điệp của Thủ tướng ra đầu năm ấy, 2019.
Và bằng hai cái nghị quyết 01 và 02 thì chúng ta thấy là.
Cái phương châm của chính phủ trong năm mới là gì?
Là kỷ cương, liêm chính, hành động, sáng tạo, hiệu quả và bứt phá.
Có nghĩa là chúng ta rất là coi trọng.
Làm sao để muốn thoát khỏi cái tụt hậu của khu vực cũng như của thế giới.
Thì bứt phá và tốc độ có ý nghĩa cực kỳ quan trọng đối với chúng ta.
Thì để thực hiện được vấn đề này thì trong cái.
Kế hoạch chương trình hành động của chính phủ.
Thì với bốn cái nội dung quan trọng hay bốn cái trụ cột quan trọng.
Trụ cột quan trọng thứ nhất mà chính phủ rất là coi trọng đó là gì?
Là nâng cao cái nội lực và chống chọi những khả năng.
Mà cái sự diễn biến bên ngoài tác động tới nền kinh tế Việt Nam.
Thế thì để thực hiện cái vấn đề này thì chính phủ trong vấn đề phát triển kinh tế.
Thì với phương châm là tiếp tục củng cố cái ổn định kinh tế vĩ mô.
Có nghĩa là kiểm soát được lạm phát.
Cái thứ hai là đảm bảo tốc độ tăng trưởng một cách.
Cao, có vừa lượng và chất.
Thế thì về vấn đề này Thủ tướng cũng đã khẳng định.
Giữa lượng và chất thì chúng ta không đánh đổi.
Chúng ta phải coi trọng cả hai cái đó.
Hay nói một cách khác, tăng trưởng đảm bảo về mặt tốc độ.
Thì chú ý về mặt chất lượng.
Chất lượng là gì?
Là về mặt xã hội là phải giải quyết được công ăn việc làm.
Tránh được cái hiện tượng là phân hóa cái kẻ giàu người nghèo một cách quá xa.
Và vấn đề cuối cùng là chúng ta phải chủ động và sáng tạo.
Trong cái hội nhập kinh tế quốc tế.
Thì đấy là bốn nội dung, bốn cái vấn đề hết sức quan trọng.
Mà để tạo cái điều kiện cho kinh tế 2019 phát triển.
Xin được cảm ơn những phân tích và chia sẻ của ông trong ngày hôm nay.
Và một lần nữa cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Thưa quý vị và các bạn, năm 2019 là năm đặc biệt.
Khi chúng ta cần có một nền kinh tế tăng trưởng ngoạn mục.
Tăng tốc và bứt phá là hai từ khóa mà tất cả các ngành, các cơ quan.
Cần lấy đó làm động lực, làm mục tiêu.
Để đưa kinh tế Việt Nam thực sự đạt dấu ấn.
Và kỳ vọng.
Và đến đây, chương trình Tâm điểm của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.